Những năm qua, cùng với nhiệm vụ chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho cán bộ nhân viên người lao động.
Thực hiện nhiệm vụ trên đất bạn Lào, đội ngũ quân y của các đơn vị công ty thuộc quân khu 4 đã thường xuyên bám bản.
Bám địa bàn các thôn bản để khám bệnh, chăm sóc sức khỏe cho bà con.
Được cấp ủy chính quyền và nhân dân các địa phương nước bạn Lào tin tưởng, yêu quý.
Ông Phin Phafosali, bản Na Vàn, thị xã Bôn Sa Văn, tỉnh Siêng Khoảng, năm nay đã 74 tuổi.
Sức khỏe yếu, bệnh tật, mỗi lần ông lâm bệnh, gia đình lại nhờ quân y của đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đến để thăm khám và cho thuốc. Em
Bố đau cả dạ dày, cả lưng nữa và thường xuyên được các y sĩ, đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An giúp đỡ, khám và cấp thuốc.
Nên bố rất cảm ơn đội quy tập đã sang đây công tác, giúp gia đình và thăm khám.
Chữa bệnh cho bà con dân bản.
Đặc biệt là các chú rất quan tâm đến sức khỏe bố mẹ.
Còn ở thị trấn Lạc Sao và nhiều bản thuộc huyện Cam Cớt, tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Thì hình ảnh cán bộ y bác sĩ bệnh xá Lạc Sao của Tổng công ty Hợp tác Kinh tế Quân khu 4.
Đã trở thành thân quen, gần gũi với bà con nhân dân trong việc khám chữa bệnh, giúp đỡ dân bản.
Đến nay đơn vị đã cấp được gần 100 sổ khám bệnh miễn phí cho các hộ nghèo trên địa bàn.
để giúp đỡ bà con dân bản vùng sâu

đến nay đơn vị đã cấp được gần một trăm linh số khám bệnh miễn phí cho các hộ nghèo trên địa bàn

đến nay đơn vị đã cấp được gần một trăm linh số khám bệnh miễn phí cho các hộ nghèo trên địa bàn